Ngày 23 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc trực tuyến với tỉnh Bình Thuận.
Về việc giải ngân vốn đầu tư công và kiến nghị một số vướng mắc.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Thì kết quả giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công của các năm trước chuyển sang 2020 là 846 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách địa phương là 380 tỷ đồng, vốn ngân sách trung ương hỗ trợ là 466 tỷ đồng.
Giá trị giải ngân 6 tháng năm 2020 là 138 tỷ đồng, đạt 16,3% kế hoạch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao về tinh thần đoàn kết.
Của Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Bình Thuận để cùng nhau phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
6 tháng đầu năm, Bình Thuận đã vươn lên phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh Covid 19, thu ngân sách đạt gần 12 tỷ.
Thủ tướng đề nghị cần rà soát lại các chỉ tiêu, khơi thông điểm nghẽn.
Đảm bảo giải ngân vốn đầu tư công.
Về dự án cảng hàng không Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đây là công trình đầu tư công.
Gồm hai dự án thành phần độc lập đã được khởi công ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng khẩn trương trình Thủ tướng phê duyệt trên tinh thần.
Là khởi công ngay trong năm nay, sẽ đưa vào danh mục đầu tư công trong năm 2020.
Về hoàn thiện. Nếu mà cuối tuần này các đồng chí xem được, các đồng chí Bộ Kế hoạch Đầu tư Anh Phương hỗ trợ, Văn phòng Chính phủ thúc đẩy để hoàn thiện dự án trình Thủ tướng ký, đây là quan trọng.
Vì chúng ta đã chuẩn bị công tác thiết kế, chuẩn bị dự án rất lâu rồi.
Thì có được thì tôi đồng ý, tôi đã nói là sẽ cho khởi công một số hạng mục.
Hàng rào rồi mặt bằng để làm cái đà, làm cái niềm tin cho nhân dân.
Dân Bình Thuận, Đảng bộ Bình Thuận nói sân bay.
Phan Thiết này nó mãi kết hợp với dân sự quân sự mà chưa có.
Thì có được cái điểm nhấn này cũng là tạo một cái thế.
Phát triển Bình Thuận, nhưng mà đồng thời cũng tạo niềm tin cho Đảng bộ nhân dân tỉnh Bình Thuận chúng ta.
Về dự án vùng thăm dò, khai thác chế biến sử dụng quặng titan.
Giai đoạn đến năm 2020, có xét đến năm 2030 và khu vực dự trữ khoáng sản quốc gia.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét báo cáo Thủ tướng phê duyệt.
Thủ tướng khẳng định Thủ tướng Chính phủ và Chính phủ luôn đồng hành cùng tỉnh.
Để tiếp tục thúc đẩy đổi mới sáng tạo để có sự đóng góp cao nhất cho đất nước trong thời gian tới, phát huy tinh thần đoàn kết.
Để làm đà cho nhiệm kỳ tới.